Chỉ còn một ngày nữa, các ứng cử viên Tổng thống Pháp sẽ bước vào vòng 1 của cuộc bầu cử được cho là đang rất gay cấn và khó đoán định kết quả.
Với việc các ứng cử viên dẫn đầu bất đồng về việc ủng hộ hay rời khỏi Liên minh châu Âu EU, vấn đề này đã trở thành nội dung chính của cuộc bầu cử sắp tới.
Hiện tại, bốn ứng cử viên cho vị trí Tổng thống Pháp đang có quan điểm trái chiều về cách thức làm việc với châu Âu nếu như đắc cử.
Chủ tịch đảng cực hữu Mặt trận Dân tộc, bà Marine Le Pen muốn Pháp rời khỏi EU, đồng thời tuyên bố sẽ tổ chức trưng cầu ý dân về vấn đề này nếu bà trở thành tổng thống.
Ứng cử viên cực tả Jean-Luc Mélenchon cũng đã đề cập tới khả năng Pháp rời khỏi EU nếu như ông đắc cử và thất bại trong việc đàm phán lại các hiệp ước của châu Âu.
Trong khi đó, ứng cử viên trung dung Emmanuel Macron, người hiện đang đứng đầu trong các cuộc thăm dò dư luận, đã kiên quyết ủng hộ EU.
Các cuộc thăm dò dư luận Pháp cho thấy 72% người dân nước này không muốn rời khỏi Liên minh châu Âu. Họ cảm thấy rất lo lắng do những quan điểm khác nhau giữa các ứng cử viên.
Tôi nghĩ rằng chủ đề về Liên minh châu Âu sẽ là trọng tâm trong cuộc tranh cử lần này.
Điều quan trọng đối với Pháp là ở lại châu Âu. Chúng ta cần đoàn kết để chống lại những mối đe dọa từ khủng bố.
Cá nhân tôi đã từng muốn Pháp rời châu Âu, nhưng bây giờ tôi ủng hộ ở lại. Hiện tại châu Âu đang có quá nhiều sự thay đổi bất ngờ và không ổn một chút nào. Chúng ta cần phải xem xét lại tất cả mọi thứ.
Với sự tham gia tranh cử của 11 ứng cử viên, vòng 1 của cuộc bầu cử Tổng thống Pháp sẽ diễn ra vào ngày 23 tháng 4, vòng 2 sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 5.
Hiện tại, Pháp đã huy động toàn bộ lực lượng an ninh để bảo đảm an toàn trong thời gian diễn ra bầu cử, đặc biệt là sau những vụ tấn công khủng bố gần đây.